Dịch cúm gia cầm AH5N6 hiện đang xuất hiện ở tỉnh Phú Yên, khiến hàng nghìn con gia cầm chết hàng loạt.
Đáng chú ý là chỉ mới cách đây không lâu, tại tỉnh Đắk Lắk cũng phát hiện ổ dịch này, trước đó là Nghệ An, Hải Phòng.
Cúm gia cầm H5N6 là chủng virus độc lực mạnh và có khả năng lây lan sang người.
Tuy nhiên, nhiều người dân hiện vẫn còn khá chủ quan, chưa thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Dù cơ quan chức năng đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền vận động bà con.
Phòng chống, không để dịch lây lan trên diện rộng.
Chủ quan, không tiêm phòng cho gia cầm vì ngại phải tốn kém chi phí vaccine.
Hoặc cho rằng dịch bệnh chỉ xảy ra với đàn gia cầm có số lượng lớn.
Nhiều hộ chăn nuôi vẫn đang thờ ơ với dịch cúm gia cầm.
Dù chính quyền địa phương tích cực tuyên truyền về nguy cơ lây nhiễm của dịch bệnh.
Tôi có nuôi mấy chục con gà, mấy chục con vịt để là ăn thịt thôi, là thú y.
Không có lại là kêu chích thuốc ngừa, và còn cái kêu chích là chỗ là mấy cái người là 100, 2.000, 1.000 vậy đó.
Trở lên thì nó mới có kêu chích ngừa, còn này là không có chích ngừa.
Trước đây là vaccine cho toàn bộ, còn hiện nay là vaccine bán.
Nên số làng lớn người ta cũng ngại về tiền.
Lý do thứ hai nữa là các hộ mà nhỏ lẻ thì thường thì người ta để ăn thịt đó.
Khoảng chừng vài ngày là người ta bắt ăn rồi mình tiêm người ta ăn không được.
Cúm AH5N6 là chủng virus có độc lực mạnh nên nguy cơ lây lan rất lớn.
Và có khả năng lây lan sang người nếu không thực hiện đúng quy trình xử lý khi được phát hiện.
Những đàn gia cầm khi mắc cúm này thường chết rất nhanh.
Đáng chú ý, thời điểm thu đông như hiện nay cũng là mùa mà loại virus này rất dễ bùng phát.
Cúm Ah5N1 và cúm Ah6 là nó cũng là những chủng độc lực cao và gây ra dịch bệnh cúm gia cầm ở gia cầm và có khả năng lây lan sang người.
ở trung quốc đã ghi nhận trường hợp người bị nhiễm virus cúm ah năm n sáu
cúm ah năm n sáu cũng là chủng độc lực cao gây ra dịch bệnh cúm da cầm và có khả năng lây lan sang người
Người chăn nuôi cần thường xuyên theo dõi sự phát triển của đàn gia cầm.
Nếu xuất hiện gia cầm chết đột ngột, số lượng lớn, phải báo ngay cho cơ quan thú y để có hướng dẫn xử lý.
Những đàn gia cầm chưa mắc bệnh cần được tiêm phòng vaccine đầy đủ.
Ngành thú y khuyến cáo bà con khi chăn nuôi gia cầm nên thực hiện chăn nuôi an toàn sinh học.
Nuôi khép kín đối với từng trại hoặc từng dãy chuồng, kiểm soát dịch bệnh theo từng khu vực trong trại.
Sử dụng con giống an toàn dịch bệnh, nuôi cách ly gia cầm mới nhập, phòng bệnh bằng vaccine.
Vệ sinh và tiêu độc khử trùng chuồng trại theo định kỳ, xử lý chất thải.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương cần tăng cường kiểm soát tình trạng giết mổ.
Kinh doanh gia cầm không rõ nguồn gốc, chưa qua kiểm dịch, vì đây là nguy cơ rất cao lây lan cúm gia cầm sang người.
Đồng thời xử lý nghiêm việc nhập lậu gia cầm, phát hiện và xử lý ổ dịch kịp thời.